Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 cùng các cán bộ chủ chốt các cấp ủy Đảng, chính quyền, mặt.
Xã hội trong toàn hệ thống chính trị và đông đảo cán bộ đảng viên. Hội nghị được kết nối tới 16.242 điểm cầu các ban bộ ngành đoàn thể.
Đơn vị ở Trung ương và các địa phương trên toàn quốc, với hơn 1.441.200 cán bộ đảng viên tham dự nghiên cứu học tập, quán triệt nghị quyết. Diễn ra trong 1,5 ngày, hội nghị dành một ngày nghiên cứu học tập quán triệt nghị quyết và 0,5 ngày dành cho các tỉnh thành ủy và đảng ủy trực thuộc Trung ương triển khai chương trình hành động thực hiện nghị quyết. Trong đó, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng truyền đạt chuyên đề tiếp tục phát huy truyền thống sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc, xây dựng đất nước ta ngày càng phồn vinh hạnh phúc, nghị quyết 43 NQTVK. Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính truyền đạt chuyên đề tiếp tục đổi mới, nâng cao chất lượng chính sách xã hội, đáp ứng yêu cầu sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc trong giai đoạn mới. Nội dung các chuyên đề tập trung vào những vấn đề cốt lõi, những điểm mới của các nghị quyết Hội nghị Trung ương 8 khóa 13 nhằm nâng cao nhận thức trách nhiệm của các cấp ủy, tổ chức đảng, cán bộ, đảng viên trong triển khai thực hiện các nhiệm vụ theo nghị quyết Hội nghị Trung ương 8 khóa 13.
Trên cơ sở đó, các cấp ủy tổ chức Đảng, các ban bộ ngành địa phương tiếp tục quán triệt tuyên truyền sâu rộng các nghị quyết Hội nghị Trung ương 8 khóa 13 ở địa phương, cơ quan, đơn vị, xây dựng kế hoạch chương trình hành động triển khai thực hiện nghị quyết Hội nghị Trung ương 8 khóa 13 cụ thể, thiết thực và hiệu quả.

Tăng cường trao đổi kinh nghiệm thực thi pháp luật, trao đổi thông tin tội phạm, phối hợp đấu tranh điều tra tội phạm có liên quan đến công dân hai nước, tội phạm xuyên quốc gia, tội phạm ma túy, tội phạm khủng bố, tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Bảo đảm tuyệt đối an ninh an toàn cho các đoàn lãnh đạo cấp cao của hai nước thăm lẫn nhau, phối hợp bảo đảm an ninh an toàn cho các hoạt động đầu tư, thương mại, lao động, sinh sống, học tập và du lịch giữa hai nước.
Bảo đảm quyền và lợi ích của hợp pháp của công dân và cơ quan đại diện nước này trên lãnh thổ nước kia.
Đẩy mạnh hợp tác trong lĩnh vực đào tạo, nâng cao trình độ cán bộ thực thi pháp luật, ngoại ngữ, không cho phép bất cứ một tổ chức hoặc cá nhân nào lợi dụng địa bàn của nước này để hoạt động chống phá nước kia.
Chào mừng Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam tới thăm, làm việc với Bộ Nội vụ Ai Cập, Bộ trưởng Mahmoud.

Tại các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất UAE vào ngày 2 tháng 12 tại Dubai, thay mặt Nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, Bộ Công an và Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã lần lượt ký kết hiệp định về dẫn độ, hiệp định về chuyển giao người bị kết án phạt tù và hiệp định tương trợ tư pháp về hình sự giữa nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam và các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất với Bộ Tư pháp UAE.
Trước đó, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an do Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã hội đàm với đoàn đại biểu Bộ Tư lệnh UAE do ngài Abdullah bin Sultan bin Awad Al Nuaimi, Bộ trưởng Bộ Tư pháp UAE làm trưởng đoàn.
Tại buổi hội đàm, hai bên đã khẳng định ý nghĩa và tầm quan trọng của việc ký các hiệp định này.
Đây sẽ là bộ khung pháp lý trực tiếp, đầy đủ, quan trọng để các cơ quan tư pháp hình sự hai nước dành cho nhau sự hỗ trợ.
Nhằm đấu tranh có hiệu quả với các loại hình tội phạm, đặc biệt là tội phạm có tổ chức xuyên quốc gia.
Các hiệp định sẽ là cơ sở pháp lý để bảo vệ tốt hơn quyền và lợi ích hợp pháp của các tổ chức và công dân mỗi nước.
Kết thúc buổi làm việc, được sự ủy quyền của Nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam và Nhà nước UAE, ngài Abdullah bin Sultan bin Awa Al Nuaimi, Bộ trưởng Bộ Tư pháp UAE.
Cùng với Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an đã ký hiệp định về dẫn độ và hiệp định về chuyển giao người bị kết án phạt tù giữa nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam và các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất.
Việc ký kết các hiệp định song phương với UAE thể hiện quyết tâm của nhà nước Việt Nam trong việc thực hiện các nghĩa vụ, cam kết quốc tế trong lĩnh vực tư pháp hình sự. Vào sáng ngày hôm nay, mùng 4 tháng 12, tại trụ sở Bộ Quốc phòng, Đại tướng Phan Văn Giang, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng đã chủ
Chính thức Việt Nam. Bộ trưởng Phan Văn Giang khẳng định chuyến thăm lần này của đoàn đại biểu cấp cao Bộ Quốc phòng Malaysia có ý nghĩa vô cùng quan trọng, không chỉ góp phần thiết thực kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao hai nước.
Mà còn tạo xung lực mới, hứa hẹn đưa quan hệ quốc phòng hai nước tiếp tục phát triển hơn nữa.
Hai trưởng đoàn cũng đánh giá tiềm năng và dư địa hợp tác giữa hai bên còn rất lớn, đề nghị hai bên tiếp tục triển khai hiệu quả các văn bản thỏa thuận đã ký kết.
Định hướng cho hợp tác quốc phòng thời gian tới, tập trung vào các lĩnh vực tăng cường tiếp xúc, trao đổi đoàn, sớm thiết lập các cơ chế tham vấn đối thoại, tăng cường hợp tác giữa các quân binh chủng.
Thúc đẩy hợp tác trong những lĩnh vực hợp tác mà hai bên có thế mạnh và nhu cầu như đào tạo, công nghiệp quốc phòng, hậu cần quân y, cứu hộ cứu nạn.
Tích cực tham vấn và ủng hộ lẫn nhau tại các diễn đàn an ninh khu vực và quốc tế.
Kết thúc hội đàm, hai bên đã ký kết bản ghi nhớ về hợp tác quốc phòng song phương, góp phần đưa quan hệ hai nước đi vào chiều sâu, thực chất và hiệu quả vì hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển ở khu vực cũng như trên thế giới.

Đáp ứng các tiêu chuẩn của Liên Hợp Quốc với trình độ ngoại ngữ, kỹ năng lái xe, kỹ năng bắn súng, kỹ năng tin học.
Việc triển khai khóa huấn luyện về gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc cho sĩ quan cảnh sát cá nhân dịp này nhằm giúp các sĩ quan của Bộ Công an ôn luyện trước khi tham dự kỳ kiểm tra sát hạch cấp chứng chỉ của Liên Hợp Quốc AMS, sẵn sàng đi thực hiện nhiệm vụ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc tại các phái bộ khi có yêu cầu.
Viện Đào tạo và Nghiên cứu Liên Hợp Quốc UNITA cử hai chuyên gia tới giảng dạy. Đây đều là những giảng viên có nhiều kinh nghiệm đào tạo trong lĩnh vực gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Ban tổ chức đề nghị các đồng chí học viên học tập nghiêm túc, tiếp thu đầy đủ các kiến thức, nội dung mà các chuyên gia truyền đạt.
Việt Nam là quốc gia thống nhất của 54 dân tộc, trong đó có 53 dân tộc thiểu số với hơn 14 triệu người, chiếm 14.
Tổng dân số cả nước. Nhà nước Việt Nam đã xây dựng hệ thống pháp luật nhằm đảm bảo các quyền con người, quyền công dân, trong đó có quyền của người dân tộc thiểu số, phù hợp với các văn kiện pháp lý quốc tế.
Tuy nhiên, bất chấp thực tế, các thế lực thù địch phản động vẫn tiếp tục chiêu bài công kích chúng ta trên bình diện chính sách đối với đồng bào dân tộc thiểu số.
Theo một góc nhìn thẳng thắn về vấn đề này, mời quý vị cùng đến với phần trình bày của biên tập viên Nam Hà.
Theo thống kê, trong số những người đang phải chịu cảnh đói nghèo kinh niên tại Việt Nam, số lượng đồng bào dân tộc thiểu số đang chiếm một tỷ lệ bất cân xứng.
Mặc dù chỉ chiếm khoảng 15% dân số cả nước, nhưng họ lại chính là 90% những người nghèo cùng cực của đất nước và 50% trong số này đang bị nghèo đa chiều.
Thu nhập bình quân đầu người của họ chỉ bằng 40 đến 50% bình quân đầu người của cả nước.
Nhưng bất chấp những thách thức đó, kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi trong những năm qua.
Đã có bước phát triển tích cực, đặc biệt là công tác xoa đói giảm nghèo.
Để đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi thoát nghèo bền vững, chính phủ đã dành một nguồn vốn lớn giúp bà con sửa chữa, xây nhà, an cư lạc nghiệp.
Từ 40 triệu đồng vay vốn của Ngân hàng Chính sách Xã hội thành phố theo Nghị định 28 của Chính phủ.
Mùa mưa bão năm nay, 10 hộ gia đình ở xã Cam Thịnh Tây, thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa đã không còn phải lo lắng tá túc nhờ nhà người thân.
Tạo điều kiện cho bà con nhân dân có cái nhà ở để mà trú mưa trú nắng, cũng như là cái tạo điều kiện cho bà con yên tâm để mà lao động sản xuất.
Thêm cái động lực để mà bà con vươn lên trong cuộc sống.
Rất nhiều chính sách hướng về đồng bào dân tộc thiểu số là bàn đạp để họ thay đổi cuộc sống.
Ruộng lúa đầu tiên của gia đình Ma Phốt hôm nay thu hoạch. Niềm vui lúa mới đến từ công trình trạm bơm thủy lợi và kênh mương nội đồng.
Được huyện đầu tư hơn chục tỷ đồng. Hơn thế, bà con còn được hỗ trợ giống lúa chất lượng cao.
Phân bón, thuốc bảo vệ thực vật và đặc biệt là được hướng dẫn chuyển giao kỹ thuật thâm canh lúa nước.
Bây giờ Đảng, Nhà nước quan tâm đến coi như là làm được khu ruộng lúa cho đồng bào thì đồng bào rất là phấn khởi.
Đối với Tây Nguyên, Đảng, Chính phủ có những chính sách ưu tiên, đặc thù áp dụng riêng cho khu vực này.
Nhiều dự án được triển khai mang đến cho đồng bào các dân tộc thiểu số nơi đây kỳ vọng về một sự chuyển mình mạnh mẽ.
Nhà nước cũng hỗ trợ được một là vốn vay về nước sạch.
Vay về chăn nuôi.
Đàn bò hiện tại còn 20 con, đàn trâu là khoảng 20 con.
Cuộc sống ổn định.
Từ năm 2011, các tỉnh Tây Nguyên bắt tay xây dựng nông thôn mới.
Hạ tầng nông thôn được đầu tư bài bản, những nhà nguyện khang trang được xây dựng từ nguồn xã hội hóa.
Không chỉ chăm lo cho đồng bào có nơi sinh hoạt tôn giáo, các cấp chính quyền còn quan tâm đến đời sống bà con.
Từ đường điện, hệ thống nước sạch đến những chính sách an sinh xã hội, đào tạo nghề và hỗ trợ vốn vay cho đồng bào.

hạ tầng nông thôn được đầu tư bài bản những nhà nguyện khang trang được xây dựng từ nguồn xã hội hóa
Sau gần 50 năm được giải phóng, đã có những bước phát triển về mọi mặt, đời sống của đồng bào đã được cải thiện rõ rệt.
Vậy nhưng, bất chấp thực tế ấy, các thế lực thù địch phản động, những kẻ thiếu thiện chí với Việt Nam.
Vẫn lưu loa rằng Đảng, nhà nước ta ngược đãi người thiểu số Tây Nguyên một cách có hệ thống.
Ngày 18 tháng 11 vừa qua, mạng lưới nhân quyền Việt Nam có trụ sở tại bang California, Mỹ.
Công bố bản báo cáo nhân quyền 2022-2023, tiếp tục đưa ra những nội dung xuyên tạc.
Về tình hình nhân quyền ở một số quốc gia, vùng lãnh thổ, trong đó có Việt Nam.
Trên thực tế, đây là một tổ chức ngoại vi của Việt Tân, tập hợp thành viên chân rết của tổ chức này.
Để tiến hành các hoạt động chống phá Việt Nam.
Tổ chức này đã thành lập từ năm 1997 ở bên Mỹ.
Họ can dự vào rất nhiều cái vấn đề nội bộ Việt Nam, đặc biệt là lợi dụng vấn đề dân tộc, tôn giáo, nhân quyền Việt Nam.
Để khai thác những nội dung không chính thống về Việt Nam, bôi nhọ Việt Nam.
Lấy hiện tượng để quy chụp bản chất.
Dưới cái nhìn phiến diện có chủ đích, bản báo cáo năm nay dài hơn 100 trang.
Cố tình đưa ra những tình tiết sai lệch về tình hình tự do dân chủ, nhân quyền, tự do tôn giáo, dân tộc ở Việt Nam.
Không chỉ xuyên tạc rằng chính phủ Việt Nam ngược đãi kỳ thị dân tộc thiểu số Tây Nguyên một cách có hệ thống.
Các đối tượng còn đưa ra những thông tin sai lệch về quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo của đồng bào dân tộc thiểu số ở Tây Nguyên.
Đồng bào Khmer ở Tây Nam Bộ.
Chúng kích động các hoạt động hội họp, lập hội, biểu tình, đòi thả những kẻ được chúng gọi là tù nhân lương tâm.
Ngang nhiên khuyến nghị đòi sửa đổi luật pháp Việt Nam, đòi Việt Nam xóa bỏ điều 4 hiến pháp.
Xóa bỏ vai trò lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Rất là công phu trong việc nhặt nhạnh những vấn đề tiêu cực về Việt Nam.
Cũng là nhặt nhạnh những vấn đề gọi là cố tình bôi nhọ Việt Nam.
Thực sự đấy là toàn là một chiều và từ những cái đối tượng mà không có cái thiện cảm với Việt Nam.
Nhằm để gây thanh thế, kêu gọi các cái tổ chức quốc tế để hà hơi tiếp sức.
Và cũng bổ sung kinh phí cho họ để họ hoạt động chống phá Việt Nam.
Năm nào thì các cái bản báo cáo xếp hạng này cũng lặp lại một cái kịch bản đã cũ.
Tuy nhiên thì do nó là quan điểm sai trái thù địch.
Nên nó sẽ vẫn có những cái tác động nhất định tới là tư tưởng của là quần chúng nhân dân.
Đặc biệt là đối với là những người Việt Nam ở nước ngoài.
Khi không có đủ cái điều kiện thông tin.
Vẫn là kịch bản cũ, những bản báo cáo sai lệch về tình hình nhân quyền ở Việt Nam.
Lại tiếp tục được các tổ chức đối nghịch chia sẻ nhằm bóp méo thực tế.
Làm lu mờ những thành tựu của chúng ta trong việc bảo đảm và thúc đẩy quyền con người.
Trong khi những nỗ lực này đều đã được quốc tế ghi nhận, đánh giá cao.
Một nguyên tắc cũng là biểu hiện đặc trưng cơ bản trong chính sách dân tộc của Việt Nam.
Đó là nhà nước thực hiện chính sách phát triển toàn diện và tạo điều kiện để các dân tộc thiểu số phát huy nội lực.
Cùng phát triển với đất nước.
Từ năm 2013 đến nay, hệ thống pháp luật Việt Nam liên tục được xây dựng và hoàn thiện tương đối đồng bộ.
Đáp ứng về cơ bản quyền con người, trong đó có việc bảo đảm các quyền và lợi ích chính đáng của đồng bào dân tộc thiểu số.
Trong 10 năm qua, Quốc hội Việt Nam đã ban hành 125 luật.
Trong đó có 352 điều khoản luật trực tiếp liên quan đến quyền và nghĩa vụ của các dân tộc thiểu số.
trong hai ngày hai mươi chín ba mươi mười một
Tham dự kỳ họp thứ
Của Ủy ban Công ước Quốc tế xóa bỏ mọi hình thức phân biệt chủng tộc, Công ước CERD tại Geneva, Thụy Sĩ.
Đoàn Việt Nam đã bảo vệ thành công báo cáo quốc gia định kỳ lần thứ 5.
Trong đó nhấn mạnh, Việt Nam đã đạt được các tiến bộ quan trọng trong thúc đẩy quyền cho người dân tộc thiểu số.
Đặc biệt là quyền tham gia các hoạt động quản lý nhà nước, quản lý xã hội.
Đây cũng là khẳng định của báo cáo viên đặc biệt của Liên Hợp Quốc về quyền phát triển.
Sau chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam từ ngày 6 đến ngày 15 tháng 11.
Chính phủ Việt Nam cam kết rất mạnh mẽ trong việc đảm bảo quyền cho người dân tộc thiểu số.
Để không ai bị bỏ lại phía sau.
Họ có đầy đủ cơ hội để phát triển, họ cũng dễ dàng để tiếp cận với các dịch vụ công.
Chính phủ Việt Nam cũng có bước tiến đáng kể trong việc thực hiện các mục tiêu phát triển bền vững.
Xóa đói giảm nghèo là một trong số đó.
Rồi khả năng tiếp cận nước sạch và vệ sinh cho người dân cũng được cải thiện rõ rệt.
Tôi rất lạc quan với việc Việt Nam có thể làm được điều này.
Không chỉ cải thiện quyền con người trong nước mà còn giúp chia sẻ kinh nghiệm với các nước khác.
Ví dụ như vấn đề giảm nghèo bền vững hay bình đẳng giới.
Việt Nam hoàn toàn có thể chia sẻ với các nước ASEAN.
Thực tiễn sinh động và những đánh giá khách quan của các cá nhân tổ chức uy tín của quốc tế.
Chính là minh chứng thuyết phục, bác bỏ mọi luận điệu xuyên tạc của các thế lực thù địch, phản động.